Tại tỉnh Yên Bái đã có mưa rất to do ảnh hưởng của bão.
Tỉnh Yên Bái đã ra công điện yêu cầu các địa phương chủ động ứng phó với hoàn lưu của bão.
Đồng thời cần ứng phó với lũ quét và sạt lở đất.
Theo đài khí tượng thủy văn Yên Bái, tại các huyện thị phía tây của tỉnh.
Trong hai ngày 18 và 19 tháng 7, lượng mưa đo được từ 15 đến 200 mm.
Trong ngày 20 tháng 7, lượng mưa tiếp tục được dự báo tăng cao và khu vực sông Hồng.
sẽ xuất hiện một biên độ lũ.
Tại thị xã Nghĩa Lộ, do mưa lớn đã xảy ra ngập cục bộ tại nhiều khu phố.
Tại huyện Lục Yên, do mưa lớn làm gãy đổ nhiều cây xanh tại thị trấn Yên Thế.
Để bảo đảm an toàn tính mạng, tỉnh Yên Bái đã quyết liệt chỉ đạo các thành viên ban chỉ huy.
Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các huyện, các cơ quan liên quan.
Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết để kịp thời cảnh báo đến nhân dân.
Các lực lượng cứu hộ cứu nạn thường trực 24 trên 24 giờ.
Sẵn sàng kịp thời ứng cứu khi có tình huống xảy ra.